Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa vừa cho biết trên địa bàn đã xảy ra vụ nổ súng làm ba người bị thương vào tối ngày 28 tháng 7.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 28 tháng 7, vụ nổ súng xảy ra tại nhà dân ở khu phố 7.
Khi nhiều người đang ngồi nói chuyện ở trong nhà thì một nam thanh niên đi xe máy tới, rút súng bắn nhiều nhát khiến hai nạn nhân bị thương.
Phát hiện vụ việc, người dân ở gần đó lao ra vây bắt, nghi phạm cầm dao chém chống trả khiến một người dân bị thương.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó và được chuyển giao cho công an phường Ninh Hiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa xác định nghi phạm là Phan Thành Dũng, sinh năm 1994, trú ở tổ dân phố 6, phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Sau khi đấu tranh bóc gỡ, lực lượng công an tp hcm cùng cấp ủy chính quyền địa phương.
Và các tổ chức chính trị xã hội, giám sát duy trì và tố giác các đối tượng thực hiện quảng cáo trái phép.
Nhằm xây dựng và phát triển mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
Nâng cao vai trò của các tổ chức chính trị xã hội trong bảo vệ trật tự xã hội và mỹ quan.